Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, làm cha mẹ, ai cũng mong muốn con mình thông minh và khỏe mạnh.
Thế nhưng không phải ai cũng hiểu một cách đầy đủ về vai trò của dinh dưỡng đối với các giai đoạn phát triển trí não của trẻ.
Mỗi giai đoạn, trẻ sẽ cần bổ sung các chất dinh dưỡng khác nhau.
Tuy nhiên, phải bảo đảm đa dạng, đủ về số lượng, cân đối về chất lượng, đặc biệt chú trọng trong giai đoạn đầu đời sớm.
Theo các chuyên gia, dinh dưỡng là yếu tố quan trọng hàng đầu, tác động trực tiếp đến sự tăng trưởng toàn diện của trẻ, đặc biệt là phát triển trí não.
Khi đã nắm được các giai đoạn vàng phát triển trí não cho con, ba mẹ cần thiết lập cho con chế độ dinh dưỡng và các bài tập rèn luyện trí não hợp lý.
Qua đó giúp con phát triển trí não và tăng trí thông minh toàn diện.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên.

Thực vật là những các loại rau có màu xanh sẫm. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Thấu hiểu những khó khăn của các bậc phụ huynh khi chăm sóc trẻ trong 1.000 ngày đầu đời.
Trung tâm dinh dưỡng cho trẻ em và người lớn Nutrihome, nơi.
Quy tụ các chuyên gia đầu ngành về dinh dưỡng cùng đội ngũ bác sĩ chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Sẽ đồng hành cùng bố mẹ chăm sóc dinh dưỡng toàn diện cho bé trong giai đoạn đặc biệt này.
Với gói chăm sóc dinh dưỡng chuyên sâu đặc biệt cho trẻ giai đoạn 1.000 ngày vàng.
Các chuyên gia Nutrihome sẽ xây dựng chế độ dinh dưỡng đúng chuẩn cho bé.
Từ khi còn nằm trong bụng mẹ đến khi bé tròn 2 tuổi.
Bao gồm thăm khám, xét nghiệm chẩn đoán, xây dựng khẩu phần đến lên thực đơn cá thể hóa.
Và hướng dẫn chế biến món ăn khoa học, góp phần quan trọng trong việc chăm sóc sức khỏe.
Và tối ưu hóa sự phát triển toàn diện cho bé.